Vào hồi 16 h ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, từ 118 đến 149 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 230 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, có xu hướng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày mai ngày 27 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, cách Đà Nẵng khoảng 320 km.
Cách Quảng Nam khoảng 270 km, cách Quảng Ngãi khoảng 260 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, 134 166 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Từ đêm ngày 27 tháng 9, ven biển khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, giật cấp 14.
Các khu vực sâu hơn trong đất liền, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Từ sáng sớm ngày 28 tháng 9, khu vực Kon Tum, Gia Lai có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, có nơi cấp 9, giật cấp 11.
Từ ngày mai ngày 27 tháng 9 cho đến ngày 28 tháng 9, khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Con Tum, khu vực Quảng Bình, Bình Định, Gia Lai có mưa to đến rất to.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ, cấp độ rủi ro thiên tai.
Tại Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định là cấp 4, tại Quảng Trị, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai cấp.